Nghị quyết 28 NQTU của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội khẳng định.
Bảo hiểm xã hội là một trụ cột chính của hệ thống an sinh xã hội.
Việc cải cách chính sách bảo hiểm xã hội vừa mang tính cấp bách, vừa mang tính lâu dài.
Đây là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị nhằm bảo đảm ổn định đời sống nhân dân và phát triển bền vững đất nước.
Tuy nhiên, hiện nay số người tham gia bảo hiểm xã hội mới chỉ chiếm trên 38,7% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Như vậy còn trên khoảng 60% lực lượng lao động trong độ tuổi hiện nay vẫn chưa tham gia bảo hiểm xã hội.
Chủ yếu là nông dân và lao động khu vực phi chính thức.
Những người có thu nhập thấp, đây đều là những đối tượng rất cần sự hỗ trợ chính sách bảo hiểm xã hội.
Theo tinh thần của nghị quyết 28 của Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Nhằm hiện thực hóa các chỉ tiêu của Nghị quyết 28, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cùng các bộ ban ngành vào cuộc một cách quyết liệt.
Nhằm cải cách, đổi mới chính sách bảo hiểm xã hội qua việc sửa đổi nhiều điểm quan trọng.
Mấu chốt của luật bảo hiểm xã hội.
Tới đây mà nếu như là người cán bộ, những cái cán bộ mà không chuyên trách cấp xã mà được hưởng thêm chế độ ốm đau và thai sản.
Thì sẽ tác động tích cực đến đời sống cũng như là sinh hoạt hàng ngày.
Nhất là khi mà các đối tượng này không may bị ốm đau hoặc là phải nghỉ thai sản.
Bởi vì là mức phụ cấp tiền lương của những đối tượng này là tương đối thấp.
Quy định đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện đủ 20 năm như luật hiện hành để hưởng lương hưu.
Là thời gian có thể nói là tương đối dài.
Và có thể điều này đã tạo lên cái tính hấp dẫn chưa cao đối với người tham gia.
Dẫn đến là không ít người tham gia đã tham gia rồi nhưng sau đó lại không tiếp tục tham gia.
Và có thể là đề nghị giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Tức là họ sẽ rời khỏi cái lưới an sinh xã hội.
Do đó trong dự thảo sửa đổi luật bảo hiểm xã hội tới đây.
Có cái phương án là điều chỉnh giảm thời gian đóng bảo hiểm xã hội từ 20 năm xuống 15 năm.
Để được hưởng lương hưu khi đủ tuổi là phù hợp.
Và việc sửa đổi quy định này là một trong những yếu tố tạo ra sức hấp dẫn.
Để mở rộng người tham gia, duy trì người tham gia và góp phần đảm bảo hoàn thành.
Cái mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.
Nghị quyết 28 đặt ra mục tiêu tổng quát.
Từng bước mở rộng vững chắc diện bao phủ bảo hiểm xã hội.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.
Phát triển hệ thống bảo hiểm xã hội linh hoạt, đa dạng, đa tầng, hiện đại và hội nhập quốc tế.
Theo nguyên tắc đóng hưởng, công bằng, bình đẳng, chia sẻ và bền vững.
Nâng cao năng lực, hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và phát triển hệ thống.
Thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội tinh gọn, chuyên nghiệp, hiện đại, tin cậy và minh bạch.
Làm thế nào để thu hút cho người lao động phi chính thức tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Một trong những cơ chế mà hiện nay bản thân Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đã.
Cùng với rất nhiều các cơ quan nghiên cứu là đã xem xét và đề xuất.
Đấy, ví dụ như là mở rộng cái chế độ thai sản chẳng hạn.
Cho phụ nữ. Tôi nghĩ đấy là một trong những cái động cơ, động lực rất là tốt.
Để cho những người mà tham gia thị trường lao động phi chính thức.
Người ta có thể có động cơ để tham gia hỗ trợ một cách trực tiếp.
Qua các cái hoạt động khác nhau. Ví dụ kinh nghiệm một số nước là thế này.
Người ta có thể là giảm học phí cho con cái người mà lao động mà có thu nhập thấp.
Nhưng mà cái tiền số tiền giảm đấy thì không phải là để cho cái hộ gia đình của người lao động thu nhập thấp.
Đấy để chi tiêu ngay mà người ta dùng số tiền đấy đưa vào trong cái tài khoản.
Được gọi là tài khoản bảo hiểm xã hội.
Từ khi nghị quyết số 28 ra đời đến nay, việc quán triệt, triển khai nghị quyết.
Và các nghị quyết khác về an sinh của chính phủ đã được các địa phương.
Thực hiện tích cực với sự chung sức đồng lòng của toàn hệ thống chính trị.
Trong đó có vai trò quan trọng của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đến nay, công tác phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận. Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức.
Thực hiện hệ thống chính sách, pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Đã bộc lộ một số bất cập, vướng mắc cần được điều chỉnh, sửa đổi, bổ sung.
Như chính sách bảo hiểm xã hội hiện hành còn bỏ sót một số nhóm có nhu cầu.
Và có khả năng nhưng chưa được luật hóa để tham gia bảo hiểm xã hội.
Như chủ hộ kinh doanh cá thể, người quản lý doanh nghiệp không hưởng lương.
Người lao động làm việc theo chế độ linh hoạt.
Chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện chưa thực sự hấp dẫn được người tham gia.
Số người nhận bảo hiểm xã hội một lần tiếp tục tăng.
Tình trạng trốn đóng, nợ đóng, gian lận, trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội.
Quỹ bảo hiểm y tế vẫn còn xảy ra ở nhiều địa phương.
Thực tiễn trên đòi hỏi thời gian tới cần phải đẩy mạnh hơn nữa việc cải cách.
Để bảo hiểm xã hội thực sự trở thành lưới an sinh bao phủ toàn dân.
Trong đó một trong các vấn đề trước mắt cần được thay đổi.
Đó là giảm điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội từ 20 năm xuống còn 15 năm.
Tiến tới còn 10 năm để được hưởng lương hưu.
Bổ sung chế độ, chính sách ngắn hạn, linh hoạt.
Như chế độ ốm đau, thai sản để tăng tính hấp dẫn cho chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.